Năm nay. 2017 được xem là mùa giải thất vọng của cựu số 1 thế giới khi không giành nổi một danh hiệu nào. Nguyên nhân chính được McIlroy thông báo đó là việc anh gặp phải chấn thương xương sườn và cần thời gian để điều trị.
Trong năm 2018 này, golfer người Bắc Ireland đang tỏ rõ quyết tâm lấy lại hình ảnh cùng vị thế của mình trong mắt người hâm mộ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.